Những ngày qua, tranh luận về nghệ sĩ minh bạch tiền từ thiện tiếp tục nóng.
Và tính xác thực của những bản sao kê vừa công bố phải cần đến sự vào cuộc.
Của cơ quan kiểm toán và cơ quan điều tra.
Tuy nhiên thì ồn ào này dấy lên câu hỏi về nguyên tắc là vận động tiền từ cộng đồng.
Nên hay chăng đưa việc minh bạch từ thiện vào quy tắc ứng xử của người nghệ sĩ?
Ồn ào về số tiền từ thiện giải ngân chậm của nghệ sĩ ưu tú Hoài Linh tạm lắng một thời gian.
Thì trong tuần qua, Đàm Vĩnh Hưng, Thủy Tiên và Trấn Thành trở thành ba đối tượng được dư luận quan tâm.
Nhiều người yêu cầu nghệ sĩ cần công bố bản sao kê số tài khoản nhận từ thiện.
Để chứng minh quá trình giải ngân trong đợt hỗ trợ đồng bào lũ lụt miền Trung vừa qua.
Trấn Thành là nghệ sĩ đầu tiên trong nhóm nêu trên công bố thu chi số tiền 9,4 tỷ đồng.
Hỗ trợ đồng bào miền Trung và một số nghệ sĩ lớn tuổi khó khăn.
Đứng trước luồng tranh luận gắt gao trên mạng xã hội, những nghệ sĩ có uy tín trong cộng đồng.
Về lĩnh vực thiện nguyện đã có những chia sẻ quan điểm riêng.
nó là nghĩa là sao kê trở lại nghĩa là sao kê trở lại để nghĩa đăng lên cho mọi người theo dõi

Nào mà mình bận rộn công việc, mình quên, mình không có sao kê thì chừng 1-2 tháng sau gì đó là Nghĩa lại sao kê trở lại, Nghĩa sao kê trở lại để Nghĩa đăng lên.
Cho mọi người theo dõi. Về mặt đạo đức và về mặt xã hội thì anh cần phải làm để anh minh chứng là anh đã làm cái chuyện này, và thậm chí là anh làm cái chuyện này nó đúng, đúng đối tượng hoặc là không đúng đối tượng hoặc không đúng công việc như mong muốn của những người gửi tiền. Cho nên theo tôi thì cái việc mà sao kê tài khoản cần phải được thực hiện.
Và thậm chí là nó cần phải thực hiện sớm.
Tuy nhiên, nhìn nhận ở góc độ chuyên nghiệp khi tổ chức cứu trợ hỗ trợ.
Cộng đồng. Sao kê là một yếu tố quan trọng nhưng không phải tiên quyết.
Bị tác động bởi một số yếu tố khách quan nên cộng đồng và bản thân các nghệ sĩ trong cuộc.
Cuốn theo yêu cầu xuất trình sao kê.
Trong khi đó, chuyên nghiệp hóa hoạt động thiện nguyện đòi hỏi kế hoạch ngay từ trước khi thực hiện.
Trước khi thực hiện một cái chương trình từ thiện hoặc là trước khi bắt đầu một cái hội nhóm từ thiện.
Thì những cái người làm từ thiện họ phải có một cái kế hoạch.
Con số tiền mà họ kêu gọi nó phải tuân theo cái bản kế hoạch đấy.
Kể cả về con.
Số rồi kể cả về cái thời gian vào, thời gian ra.
Những cái khoản mà thu lớn thì những cái khoản tiền mà lớn á, thì họ phải có hóa đơn chứng từ.
Về các thiết chế liên quan, bên cạnh dư luận và chế tài hậu kiểm, dư luận đặt câu hỏi.
Cần thiết hay không đưa việc minh bạch từ thiện vào bộ quy tắc ứng xử nghệ sĩ?
Mà Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đề xuất gần đây.
Luật sư Lê Trung Phát đưa ra nhận định đưa phạm trù này vào quy tắc ứng xử là không cần thiết.
Bởi người kêu gọi muốn giữ được uy tín để sau này còn làm tiếp thì tự biết cách mà hành xử.
Nếu họ kêu gọi mà không làm hoặc vừa kêu gọi để chiếm đoạt tiền của người khác.
Thì đã có bộ luật hình sự xử lý với các tội danh tương ứng.
Mặt khác có nhận định nên bổ sung thiết chế này vào quy tắc để trở thành vòng kim cô.
Cho những người vận động nguồn lực xã hội.
Những cái tín hiệu từ cơ quan chức năng cảnh báo rằng là.
À, những cái hành động này có thể là vi phạm pháp luật.
Và cái cột trụ thứ ba là cái thiết chế thứ ba đấy là.
Pháp luật sẽ vào cuộc.
Thì khi đấy là chúng ta đã hoàn thiện được cả ba cái thiết chế.
Để tạo ra được một cái sức răn đe rất là lớn.
Và tất cả những người nghệ sĩ và nói chung là tất cả mọi tổ chức hay là cá nhân.
Khi làm từ thiện thì phải quan tâm đến cái điều đấy.
Quay trở lại ba nghệ sĩ đang trở thành tâm điểm cần minh bạch tiền từ thiện.
Ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng đã công bố xin lỗi những mạnh thường quân và người hâm mộ.
Và khẳng định thời điểm hiện tại chưa thể xuất trình sao kê.
Anh cho biết tài liệu này nằm trong vi bằng cho một vụ khiếu kiện khác.
Truyền hình Công an Nhân dân cũng đã liên hệ phía ca sĩ Thủy Tiên và chồng.
Nghệ sĩ này cho biết sẽ tổ chức một buổi công bố sao kê.
Và giải trình hoạt động từ thiện miền Trung trong thời gian tới.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật ở các bản tin sau.